Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, mới đây chuỗi chương trình âm nhạc dân tộc Tinh Hoa Nhạc Việt do Trung tâm Nghiên cứu Bảo tồn và Phát huy âm nhạc dân tộc phối hợp với một số đơn vị tổ chức.

Các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn hiện đang sinh sống và học tập tại tỉnh Hà Giang.
Chương trình có sự tham gia của các nghệ sĩ như nghệ sĩ piano Trần Thục Anh, Phạm Linh Chi, Trần Thị Tâm Ngọc, Phạm Quỳnh Trang, nghệ sĩ violon Phạm Thị Tố Trinh.
Và đặc biệt, chương trình có sự tham gia của nghệ sĩ Bo Kyung Lee đến từ đất nước Hàn Quốc.
Đêm diễn đã thực sự lan tỏa tới khán giả tình yêu âm nhạc đỉnh cao và đặc biệt lan tỏa tình yêu thương, sự sẻ chia đối với những số phận kém may mắn trong xã hội. Vừa qua tại
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé
Không chỉ được biết đến như một công trình kiến trúc có giá trị về lịch sử, văn hóa mà còn lưu giữ những tác phẩm có chất lượng của nền nghệ thuật.
Biểu diễn Việt Nam đương đại. Thưa quý vị và các bạn, số đầu tiên của chuỗi chương trình âm nhạc dân tộc Tinh Hoa Nhạc Việt được tổ chức tại Hà Nội đã nhận được sự quan tâm của đông đảo các bạn trẻ cũng như những người yêu âm nhạc cổ truyền.
Những hàng ghế được lấp đầy, những tràng pháo tay giòn giã của khán giả đã mang đến niềm vui cho những nghệ sĩ tâm huyết với âm nhạc truyền thống.
Hãy cùng chúng tôi đến với đêm nhạc để tìm hiểu rõ hơn về dự án ý nghĩa này.

Thanh Hoài, một nghệ sĩ gạo cội trong làng âm nhạc truyền thống trình bày ngẫu hứng làn điệu hát ru Bắc Bộ.
Sau khi trình diễn, nghệ sĩ còn chia sẻ câu chuyện về ý nghĩa của làn điệu hát du khiến các bạn trẻ thích thú.
Dù đã bước sang tuổi 70, nhưng nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoài vẫn luôn đầy nhiệt huyết với âm nhạc dân tộc.
Không chỉ hát, nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoài còn truyền cảm hứng cho các bạn trẻ.
Đưa hết cái tâm huyết của mình để làm sao cho các cháu hiểu được thế nào là hát ca trù.
Thế nào là hát ru, thế nào là hát chèo.
Mình muốn để cho các cháu nó thẩm thấu được cái nghệ thuật truyền thống này.
Đây chính là hồn cốt của dân tộc mà mình phải hướng dẫn và mình phải truyền đạt làm sao để các cháu nó thêm yêu mến cái nghệ thuật truyền thống này.
Và nó phải tìm đến hát chèo, tìm đến hát ru, tìm đến ca trù.
Dẫn dắt bằng những câu chuyện trước mỗi tiết mục biểu diễn chính là nét mới của chương trình Tinh Hoa Nhạc Việt.
Sau nhiều năm nghiên cứu về âm nhạc dân tộc, nhà nghiên cứu Nguyễn Quang Long.
Người lên ý tưởng cho chuỗi chương trình cho rằng câu chuyện về ý nghĩa ca khúc, nhạc cụ và trang phục khiến nhạc dân tộc trở nên gần gũi và dễ hiểu hơn với giới trẻ.
Cái đối tượng mà chúng tôi chọn là giới thanh niên, bởi vì đó chính là cái chủ nhân tương lai của đất nước.
Thứ nhất, thứ hai là đặc biệt là giới sinh viên, bởi vì các em cũng đã có một cái nền tảng kiến thức.
Và các em cũng sẽ chính là những người có nhiều cái cơ hội để giao lưu với cả bạn quốc tế.
Âm nhạc truyền thống đó là một cái bộ mặt.
Nó là một cái mà để chúng ta nhận diện được cái bản sắc dân tộc của chúng ta là cái gì.
Chương trình Tinh Hoa Nhạc Việt là một bức tranh đa màu sắc về âm nhạc cổ truyền Việt Nam với hát sẩm, hát văn, ca trù và chèo.
Hát sẩm vốn được biết đến là hình thức hát rong có địa bàn hoạt động khắp cả nước.
Xét về mặt truyền thống văn hóa, những khúc ca sẩm là sự thể hiện rõ nét đời sống, tư tưởng, tâm hồn của cha ông ta.
Đó chính là hồn Việt xưa, là một phần của nguồn cội dân tộc cần được lưu giữ và phát triển trong cộng đồng.
Nghệ sĩ Mai Tuyết Hoa và nghệ sĩ Xuân Hải đã mang đến các tiết mục sẩm quen thuộc như Trăng sáng vườn chè, Trọn đời theo Đảng để giới thiệu cho các bạn trẻ.
Tác phẩm Sẩm hôm nay thì mình để nhớ lại cái tác phẩm bài Sẩm rất là nổi tiếng của cụ Hà Thị Cầu, dựa theo cái làn điệu Sẩm Thập Ân.
Rất phấn chấn với cái không khí ngày hôm nay.
Thì mới thấy là các bạn sinh viên đã bắt đầu quay về với âm nhạc truyền thống, như những người chúng mình làm âm nhạc truyền thống thì cảm thấy cuộc đời nó rất là hạnh phúc.
Cái chương trình hôm nay thì đến rất mong muốn đến với các bạn đó là cái hơi thở truyền thống giữa xưa và nay và sẽ không mất đi và mãi mãi sẽ tôn vinh được cái nghệ thuật truyền thống của mình.
Nếu hát sẩm là một trong những loại hình nghệ thuật diễn xướng dân gian tiêu biểu của Việt Nam, thì chèo là một loại hình sân khấu kịch hát đậm đà tính dân tộc.
Sự kết hợp nhuần nhuyễn của hàng loạt yếu tố như hát, múa, nhạc, kịch mang tính nguyên hợp vô cùng độc đáo.
Các tiết mục trèo như Quan Âm Thị Kính hay điệu trèo lới lơ đã thu hút được sự quan tâm của khán giả.
Những cái nội dung mà bọn em đã từng học tập nhưng mà là những kiến thức ở trên sách vở thì hôm nay là một cơ hội rất là đặc biệt.
Xem biểu diễn trực tiếp như này thì có lẽ đây là lần đầu tiên.
Ngày hôm nay sẽ là một cái bài học trực quan thật sự rất là bổ ích.
Hun đúc thêm cái tình yêu đối với âm nhạc dân gian cũng như là các nghệ thuật dân gian của sinh viên em.
Trong chương trình âm nhạc dân tộc, không thể không kể đến các tiết mục ca trù.
Ca trù được định hình với tư cách là một thể loại ca nhạc có đặc trưng, phong cách riêng ra đời vào khoảng thế kỷ 15.
Ca trù được bắt nguồn từ dân ca, dân nhạc cùng với một số trò diễn và múa dân gian.
Tiết mục cuối cùng của chương trình giới thiệu nghệ thuật hát văn.
Đây là hình thức lễ nhạc gắn liền với nghi thức hầu đồng của tín ngưỡng thờ mẫu và tín ngưỡng thờ Đức Thánh Trần.
Một tín ngưỡng dân gian Việt Nam có xuất xứ ở vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Tiết mục được trình diễn bởi 10 nghệ sĩ tên tuổi như nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoài, Mai Tuyết Hoa, Văn Phương, Phạm Đình Dũng, Xuân Hải.
Cùng những câu chuyện thú vị xung quanh các loại hình âm nhạc đã mang đến một không gian âm nhạc vừa chân thực, vừa sâu sắc.
Nhưng vẫn chứa đựng những nét hài hước, dí dòm đã tạo dấu ấn và cảm hứng về âm nhạc cổ truyền cho các bạn trẻ.
Trước tiên thì là một cái trải nghiệm với mình đã, đấy là một trải nghiệm vô cùng quý giá vì không phải lúc nào mà các nghệ sĩ cũng có thể đến đây.
Và biểu diễn cho chúng ta cùng xem. Và đầu tiên đấy là một lời cảm ơn của mình chân thành tới các nghệ sĩ.
Mình cũng sẽ biết được sâu sắc hơn về những cái làn điệu truyền thống của dân tộc Việt Nam và đặc biệt là mình sẽ có thể nghiên cứu sâu hơn.
Nghe qua những lời diễn giải đó.
Để tìm hiểu sâu hơn về các tác phẩm mà các nghệ sĩ muốn biểu diễn.
Mình là một trong những giới trẻ hiện nay và mình nghĩ rằng là mình còn rất trẻ và cùng phải có một cái sự đóng góp gì đấy.
Mặc dù tuy nhỏ thôi nhưng mà mình sẽ cùng với mọi người, chung tay cùng với mọi người để bảo tồn nó.
Chuỗi chương trình âm nhạc Tinh Hoa Nhạc Việt hướng khán giả tới giá trị văn hóa, giá trị nghệ thuật cũng như tính giải trí của mỗi loại hình, mỗi tiết mục.
Thông qua đó, giới trẻ hiểu hơn về từng loại hình âm nhạc truyền thống của Việt Nam.
Từ đó thêm yêu và trân trọng vốn di sản văn hóa phi vật thể quý báu của dân tộc. Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được.
Kết thúc tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại 024 32 669 508. Còn bây giờ, xin kính chào.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.